Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 8 năm 2022 và triển khai các nhiệm vụ công tác tháng 9 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh quốc gia.
Theo dõi sát tình hình quốc tế, khu vực, các vấn đề tác động đến an ninh, lợi ích quốc gia để báo cáo Bộ tham mưu cho Đảng, Nhà nước.
Các giải pháp phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh an toàn.
Tập trung thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ, đảm bảo công tác an ninh trên các lĩnh vực.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu cán bộ chiến sĩ nghiêm túc, gương mẫu, chấp hành pháp luật, không vi phạm giao thông, không can thiệp vi phạm giao thông.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, sớm hoàn thành công an phường điển hình kiểu mẫu để nhân rộng toàn quốc.
Cho ý kiến xem xét đề nghị khen thưởng tổng kết khối trường.
Năm học 2021-2022 và đề nghị tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc năm 2022.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xét các danh hiệu thi đua khen thưởng phải đảm bảo tính chính xác đối với các điều kiện tiêu chuẩn.
Quy trình xét tặng phải khách quan, chặt chẽ.
Công an các đơn vị địa phương phải thực sự chú trọng xây dựng đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua dưới nhiều hình thức nội dung.
Bảo đảm tính thực chất và có tính lan tỏa, chủ động phát hiện nhiều tấm gương nhân tố điển hình tiên tiến có nhiều thành tích xuất sắc.
Nhất là cán bộ chiến sĩ đang tham gia công tác tại cơ sở.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm trong năm học 2022-2023, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục quan tâm.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, gắn công tác xây dựng Đảng với công tác xây dựng lực lượng.
Cùng với việc thúc đẩy phong trào thi đua dạy tốt học tốt.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác nghiên cứu khoa học.
Định hướng trong giáo dục đào tạo, giao các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục tăng cường phối hợp với các nhà trường.
Trong việc ra soát, tháo gỡ các khó khăn bất cập, tạo điều kiện về mọi mặt.
Đặc biệt là công tác chăm sóc y tế học đường, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại các học viện trường Công an Nhân dân.
Đoàn khảo sát số 2, tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tập trung thực hiện tốt công tác giáo dục.
Nâng cao ý thức trách nhiệm nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó cần thống nhất nhận thức và những nguy cơ thách thức để xác định rõ các mục tiêu.
Nhiệm vụ giải pháp trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 trong tình hình mới.
Cùng với đó, tỉnh tiếp tục thực hiện tốt công tác xây dựng và bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính trị nội bộ, xây dựng hệ thống chính trị các cấp vững mạnh.
Hội nghị thượng đỉnh Cảnh sát Liên Hợp Quốc lần thứ ba UNCOS diễn ra tại thành phố New York, Mỹ từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9.
Đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Bộ Công an đã và đang tích cực chuẩn bị gửi các sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cũng như trao đổi và học tập kinh nghiệm từ các đối tác đã có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc là một trong những ưu tiên về hợp tác quốc tế của chính phủ Việt Nam.
Do đó, hiện Bộ Công an đang tăng cường công tác hỗ trợ huấn luyện tiền triển khai cho các ứng viên tham gia lực lượng cảnh sát gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh từ ngày.
Tháng 9 năm 2022, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn trên cương vị mới, trọng trách mới.
Đồng chí Đại tá Đinh Văn Nơi sẽ nhanh chóng tiếp cận công việc, giữ vững đoàn kết nội bộ, phát huy trí tuệ tập thể.
Làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh ngày càng vững mạnh, toàn diện.
Ngày 1 tháng 9, tại các cơ sở giam giữ trên toàn quốc, lực lượng công an đã trao căn cước công dân và giấy chứng nhận đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước cho các phạm nhân được đặc xá.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội chỉ đạo công an các địa phương trên toàn quốc thực hiện cập nhật dữ liệu dân cư, đăng ký quản lý cư trú và thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Nhằm hỗ trợ các phạm nhân sau khi được đặc xá trở về sớm hòa nhập cộng đồng, có giấy tờ tùy thân để thực hiện các công việc thủ tục thuận lợi, trên 2.000 thẻ căn cước công dân gắn chip đã được gửi về 289 cơ sở giam giữ trên toàn quốc.
Quý vị và các bạn, cùng tựa lưng vào dãy Trường Sơn có nhiều nét tương đồng về lịch sử văn hóa, cùng sát cánh chiến đấu và chiến thắng kẻ thù chung.
Việt Nam và Lào có một tài sản vô giá, đó là mối quan hệ anh em đoàn kết đặc biệt có 102 trong lịch sử thế giới.
Chung tay vun đắp tình hữu nghị hợp tác đặc biệt đó, lực lượng công an Việt Nam nhiều năm qua đã nỗ lực hỗ trợ bạn với tinh thần giúp bạn là giúp mình.
Bộ đồ hóa trang, tấm vé máy bay.
Hộ chiếu công vụ và giấy chứng nhận tiêm chủng từ năm 1963 mang tên Hoàng Văn.
Những hiện vật lần đầu tiên được trưng bày tại Bảo tàng Công an Nhân dân là một trong những minh chứng cụ thể cho tình đoàn kết và liên minh chiến đấu bền chặt giữa Công an Nhân dân Việt Nam và Công an Lào.
Đồng chí Hoàng Văn tên thật là đồng chí Hoàng Kiên.
Đồng chí đã sử dụng cái bí danh của mình để hóa trang cho đồng chí Hoàng thân Su Ha Lu Vông của Lào trong cái giai đoạn kháng chiến chống Mỹ.
Và đồng chí là trinh sát ngoại tuyến của Bộ Công an Việt Nam. Đồng thời.
Năm thiết lập quan hệ ngoại giao, trên cơ sở vun đắp mối thâm tình sâu nặng, láng giềng anh em.
Cũng là ngần ấy thời gian, lực lượng công an hai nước Việt Lào chung tay xây dựng mối quan hệ mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Không chỉ phối hợp trong đấu tranh phòng chống tội phạm, Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ bạn rất nhiều trong công tác đào tạo.
Ngay từ những ngày đầu thành lập lực lượng.
Công an Lào.
Mỗi năm, không dưới 100 chỉ tiêu cán bộ Bộ Công an Lào được cử sang đào tạo tại Việt Nam.
Đến thời điểm hiện tại, Bộ Công an Việt Nam còn giúp đỡ Bộ Công an Lào đào tạo văn hóa cho các em học sinh trung học cơ sở.
Bồi dưỡng cho các em trở thành những người cán bộ có phẩm chất, năng lực, trở về phụng sự cho Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
kể từ khóa đầu tiên năm một nghìn chín trăm mười sáu bộ công an việt nam đã đào tạo bộ công an lào
Đến nay, Học viện An ninh Nhân dân đã và đang đào tạo hàng nghìn học viên ở cả ba trình độ đại học, thạc sĩ và tiến sĩ cho Bộ Công an Lào.
Những học viên trưởng thành từ mái trường này đều trở thành cán bộ công an giỏi khi về nước.
Kết quả đào tạo cán bộ an ninh cho nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cũng thể hiện quan hệ hợp tác, tinh thần trách nhiệm, kề vai sát cánh của Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Trên lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an có trình độ cao, nắm vững lý luận, vận dụng vào thực tiễn công tác, góp phần quan trọng trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của hai nước.
Những căn nhà đối biên, những công trình trụ sở làm việc, những nền móng đầu tiên của một cơ sở đào tạo công an Lào.
Hơn cả món quà ý nghĩa của Bộ Công an Việt Nam tặng nước bạn Lào, đó là những dấu ấn mới, vun đắp tình hữu nghị đặc biệt, mối quan hệ mẫu mực, vừa là đồng chí, vừa là anh em, vô cùng trong sáng, hết mực thủy chung giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Nhân dịp khai giảng năm học 2022-2023, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư động viên, nhắn nhủ đến các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động ngành giáo dục.
Các bậc phụ huynh, học sinh, sinh viên trên cả nước.
Trong thư, Chủ tịch nước chia sẻ những cảm xúc đặc biệt khi thầy và trò lại được cùng nhau dự lễ khai giảng trực tiếp tại trường học sau một khoảng thời gian bất thường, việc học tập bị gián đoạn thường xuyên bởi đại dịch COVID-19.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự đồng lòng, quyết tâm, nỗ lực vượt qua khó khăn và những kết quả của ngành giáo dục đã đạt được trong năm học vừa qua.
Đánh giá cao ý nghĩa của chủ đề mà ngành giáo dục lựa chọn năm nay, đó là đoàn kết, sáng tạo, ra sức phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới, củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Chủ tịch nước đề nghị toàn thể cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên ngành giáo dục hãy nỗ lực tận tụy, đoàn kết, sáng tạo, khắc phục khó khăn, làm tốt chức trách, phát huy tinh thần trách nhiệm với nghề, với học sinh thân yêu, vì sự nghiệp trồng người vĩ đại.
Mong muốn các bậc phụ huynh quan tâm hơn nữa đến sự học của con cái, làm gương tốt vì tương lai con trẻ, vì sự vẻ vang của gia đình, dòng tộc, quê hương, đất nước.
Toàn xã hội hãy cùng chung tay với ngành giáo dục kiến tạo một xã hội văn minh, trật tự và mẫu mực, hình thành văn hóa, chuẩn mực xã hội tốt cho con em học tập và noi gương.
Xây dựng xã hội học tập dễ tiếp cận đối với mọi trẻ em, trong đó có trẻ em yếu thế.
Đối với các em học sinh, sinh viên, hãy phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc.
Tiếp thu tinh hoa tri thức của nhân loại, có khát vọng cống hiến và tự cường, góp phần xây dựng đất nước ta thêm giàu mạnh và phồn vinh.
Cuối thư, Chủ tịch nước thân ái gửi tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động ngành giáo dục và các em học sinh, sinh viên luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công và đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới.
Công an tỉnh Sơn La vừa tổ chức lễ đón các cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nuôi dưỡng.
Chăm sóc tại Công an tỉnh Sơn La.
Trước đó, qua khảo sát tâm tư nguyện vọng của các cháu và người thân trực tiếp nuôi dưỡng 166 cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn toàn tỉnh.
Kết quả có 23 cháu đề nghị công an tỉnh đón nhận nuôi dưỡng, chăm sóc trực tiếp tại công an tỉnh và 23 cháu sống cùng thân nhân đề nghị hỗ trợ kinh phí sinh hoạt tại địa phương.
Cháu còn lại được hưởng trợ cấp theo quy định và gia đình không có nhu cầu đề nghị chăm sóc nuôi dưỡng.
Công an tỉnh Sơn La sẽ nuôi dưỡng, bảo trợ các cháu đến 18 tuổi, bố trí nơi ăn nghỉ cho các cháu, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để được học tập văn hóa, hỗ trợ, định hướng, tư vấn nghề nghiệp cho các cháu sau khi trưởng thành.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Sơn La đã trao 23 suất quà cho các cháu được chăm sóc nuôi dưỡng trước thềm năm học mới 2022-2023.
Thưa quý vị, nhìn lại năm 2021-2022 có thể nói là một năm vô cùng đặc.
Biệt, thầy và trò cả nước vừa gồng mình phòng chống dịch lại vừa phải căng mình dạy và học trực tuyến với khoảng thời gian học có nơi lên đến 8 tháng.
Năm học mới, trong bối cảnh bình thường mới, các em học sinh đã được đến trường học trực tiếp.
Trước ngày khai giảng, mỗi học sinh, mỗi thầy cô và phụ huynh cũng có những kỳ vọng riêng cho năm học mới này.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19, nhiều thầy cô và các em học sinh rất vui mừng và háo hức.
Khi sắp được tham dự lễ khai giảng trực tiếp chào đón năm học mới.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, sắp xếp, lau dọn bàn ghế và chuẩn bị cả vật dụng nhỏ nhất như chai khử khuẩn, máy đo nhiệt độ.
Mỗi thầy cô giáo, mỗi em học sinh lại có một mong muốn.
Với cố gắng và nỗ lực đó là học hỏi các trường bạn, rồi là nỗ lực để tham gia các cái khóa học để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ của mình.
Và cũng mong muốn là ngôi trường của mình năm học mới này thì sẽ là năm học đầu tiên.
Nên sẽ có sự nỗ lực của toàn thể các ban giám hiệu nhà trường và toàn thể thầy cô.
Trường của chúng mình sẽ đạt được kết quả tốt nhất.
Về kỳ vọng lớn nhất trong năm học này, em mong là em đạt kết quả tốt trong kỳ thi vào lớp 10.
Ngay giữa tháng 8, giáo viên các trường vùng cao đã trở lại trường để chuẩn bị cho năm học mới.
Với hàng loạt công việc từ tu sửa, vệ sinh trường lớp, vận động học sinh, củng cố kiến thức.
Dù điều kiện sinh hoạt còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng không làm giảm đi sự phấn khởi của thầy.
Cô và các em học sinh nơi đây.
Tất cả đều nỗ lực cho năm học mới với nhiều thành tựu.
Thanh niên còn trẻ, con trai còn khỏe, mình phải cố gắng.
Rất là khó khăn nhưng mà sẽ cố gắng.
Cũng muốn là để cho các em phổ cập luôn.
Có nghĩa là học chương trình lớp 3 và kèm theo là lớp 4 cũng được học.
Hoặc là lớp 5 cũng được học cùng với lớp 3.
Năm học 2022-2023, chương trình giáo dục phổ thông mới 2018.
Sẽ tiếp tục được triển khai ở lớp 3, 7 và 10.
Năm học này, Bộ Giáo dục cũng sẽ tiếp tục thẩm định chương trình sách giáo khoa.
Đối với lớp 4, 8 và 10.
Sách giáo khoa tiếng dân tộc và tài liệu giáo dục địa phương.
Cơ hội mới sẽ đi cùng những thách thức và những khó khăn mới.
Mà ngành giáo dục phải giải quyết.
Và tôi thấy rằng là phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Anh phải hình dung được tổng thể chương trình, những cái việc cần phải làm.
Phải lên cái kế hoạch rất sát sao.
Phải có cái sự.
Cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và phải huy động những nguồn lực xã hội hóa.
Và đặc biệt, cái quan trọng nhất vẫn.
Cái tâm huyết, trí tuệ của đội ngũ giáo viên.
Những người thầy với cái kinh nghiệm của mình.
Với cái trách nhiệm của mình.
Nếu được động viên đúng mức, được tôn vinh, được đánh giá đúng.
Đấy là cái nguồn lực vô biên.
Nguồn lực rất giá trị để chúng ta duy trì và phát triển.
Cái mạch nguồn phát triển của giáo dục.
Trong điều kiện còn rất nhiều khó khăn.
Năm học 2022-2023 sắp bắt đầu.
Đâu đó vẫn còn những nỗi lo về chương trình mới.
Sách giáo khoa mới.
Nỗi lo về thiếu cơ sở vật chất, giáo viên.
Thế nhưng sau 3 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Năm học mới này, trong trạng thái bình thường mới.
Sẽ tiếp thêm động lực, niềm tin cho các nhà trường.
Các em học sinh và giáo viên.
Và mỗi thầy cô giáo, mỗi em học sinh.
Đều giữ trong mình những mong muốn.
Kỳ vọng và quyết tâm riêng.
Thông tin từ.

từ ngày một chín đến bốn chín
Ra 79 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy.
Không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra, phát hiện, xử lý.
một hai trăm mười bốn trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 60 tỷ đồng.
Tạm giữ 941 xe ô tô.

106 phương tiện khác.
Tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát.
Giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Kiểm tra, lập biên bản 296 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 140 trường hợp.
Tạm giữ 19 phương tiện.
Qua hệ thống giám sát theo dõi của các đội tuần tra.
Kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện.
593 trường hợp vi phạm.
Hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Nhiều người dân từ các tỉnh thành.
Sau khi về quê đã trở lại thành phố.
Dẫn tới ách tắc cục bộ.
Tại một số tuyến đường.
Đặc biệt là tại các nút giao thông.
Dẫn đến các cửa ngõ thành phố.
Trong khi đó, trên các tuyến cao tốc.
Không xảy ra tình trạng tắc đường nghiêm trọng.
Phút tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Thành phố Hà Nội.
Do lượng phương tiện tăng đột biến.
Nên lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng.
Điều tiết các phương tiện theo các hướng khác nhau.
Nhờ vậy, lưu lượng phương tiện trên tuyến đông.
Nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Các phương tiện di chuyển thông suốt.
Thứ nhất là từ 6 giờ sáng.
Đơn vị đã bố trí 100% quân số.
Và các phương tiện cần thiết.
Trên các cái chốt.
Các cái đầu vào và các cái đầu ra.
Đã phối hợp với các phòng.
Phòng của cục.
Các địa phương liên quan.
Để khi mà có các tình huống.
Xảy ra va chạm.
Nó dẫn đến ùn tắc.
Thì là phân luồng ra các cái đường quốc lộ.
Như là quốc lộ 1.
Hoặc là các đường gom.
Để tạo điều kiện cho các phương tiện.
Di chuyển lưu thông.
Còn tại các tuyến dẫn.
Ở nội đô thành phố, ngay từ đầu giờ chiều.
Lượng người và phương tiện gia tăng đột biến.
Đã khiến tuyến đường xảy ra tình trạng.
Ủn tắc cục bộ, phương tiện giao thông đông đúc.
Đã xảy ra nhiều vụ va chạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải bố trí.
Phân luồng, điều tiết phương tiện từ xa.
Tập trung giải tỏa các khu vực ùn tắc.
Đồng thời, nếu phát hiện phương tiện vi phạm.
Sẽ xử lý nghiêm.
Trong khi đó, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng.
Cảnh sát giao thông lên kịch bản và phương án.
Cho mọi tình huống, từ cao điểm đến.
Sự cố va quẹt, tai nạn giao thông hay.
Tiến hành xả trạm thu phí khi mức độ.
ùn ứ nghiêm trọng.
Phân luồng từ xa, từ các phối kết hợp.
Trạm cảnh sát giao thông.
Của Hàm Tân, của trạm Dầu Giây.
Và trạm quốc lộ 51.
Và các trạm cát lái.
Để phân luồng.
Từ xa dự báo tình hình.
Trật tự an toàn giao thông tuyến thì chúng tôi phối kết hợp với nhau.
Để đạt cái hiệu quả cao nhất.
Để các tuyến lưu thông để cho.
Bà con đi chơi trong dịp lễ.
Đảm bảo lưu thông thông suốt.
Và ngay cái lực lượng của chúng tôi.
Đây đã bố trí 100% quân số.
Ghi nhận đến 16 h.
Tuyến quốc lộ 51.
Đoạn qua địa bàn xã Long An, Long Thành, Đồng Nai.
Phương tiện từ hướng Bà Rịa Vũng Tàu.
Xe đổ về đông nhưng vẫn lưu thông ổn định.
Vòng xoay Thái Lan là một trong ba vị trí.
Nhạy cảm có thể xảy ra ủn tắc.
Giữa quốc lộ 51 và cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành.
Bất cứ lúc nào. Do đó, song song điều tiết trực tuyến.
Qua camera giao thông thì các chiến sĩ.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cao tốc số 6, phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an còn bố trí lực lượng.
Điều tiết trực tiếp tại giao lộ.
Và tuần tra lưu động trên cao tốc.
Mặt khác, những trường hợp cố tình chạy xe.
Ở làn khẩn cấp cũng sẽ bị xử lý phạt nguội.
Công an thành phố cũng đã xây dựng kế hoạch triển khai.
Đến lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Trong đó một cái điểm nổi bật.
Là giao cho.
Cảnh sát giao thông.
Công an các địa phương kiểm tra.
Kiểm soát tình hình, không để.
Tình hình vi phạm về nồng độ cồn.
Vi phạm về cơi nới quá tải.
Rồi vi phạm về tốc độ diễn ra trên địa bàn thành phố.
Và tất cả các hành vi vi phạm.
Đều phải được lực lượng cảnh sát giao thông.
Tập trung xử lý.
Và làm sao để đảm bảo.
An toàn về tính mạng.
Sức khỏe tài sản của người dân.
Đối với sân bay, thông tin.
Từ cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết.
Dự báo trong ngày cuối của đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng.
tháng hai tháng chín có bốn trăm hai mươi chín
lượt chuyến bay nội địa đi và đến.
Với 73.000 lượt khách, trong đó có 33.
lượt khách đi, gần
Lượt khách đến. Còn tại sân bay.
Tân Sơn Nhất dự kiến có hơn 121.000.
Lượt khách, trong đó tập trung đông.
Từ 16 đến 19 giờ với khoảng 8.

An ninh an toàn tuyệt đối cho các chuyến bay.
Chuyên cơ, chuyến bay thương mại đi đến.
Chủ động phòng ngừa và ngăn chặn.
Không để xảy ra tình huống cháy nổ, phá hoại.
Khủng bố trong dịp lễ Quốc khánh.
Cảng đã nâng mức kiểm soát an ninh hàng không.
Cấp độ 1.